Một dịch bệnh khác cũng đáng lo ngại đó là bệnh tay chân miệng.
Tại Hà Nội thì số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị bệnh tay chân miệng liên tục gia tăng.
Theo các bác sĩ thì bệnh tay chân miệng xuất hiện quanh năm.
Tuy nhiên, ở thời điểm mùa hè, virus phát triển mạnh nên số trẻ nhập viện tăng cao.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, toàn thành phố đã ghi nhận trên 200 trường hợp mắc tay chân miệng.
Tuy có giảm so với cùng kỳ năm 2019, nhưng số lượng bệnh nhân đã gia tăng nhanh trong 2 tuần gần đây.
Đồng thời ghi nhận một số ổ dịch tại các trường mầm non và tại các khu chung cư.
Để kiểm soát bệnh tay chân miệng, Sở Y tế Hà Nội chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố.
Phối hợp với ngành giáo dục tổ chức tốt các biện pháp phòng chống dịch bệnh trong trường học.
Đặc biệt là công tác phòng chống dịch bệnh tay chân miệng tại các trường mầm non, mẫu giáo.
Bộ Y tế cảnh báo bệnh tay chân miệng sẽ tiếp tục gia tăng trong thời gian tới.
Chính vì thế cần chủ động phòng chống bệnh, hạn chế thấp nhất số ca mắc mới và không để bệnh nhân tử vong.
Người dân cần thực hiện vệ sinh cá nhân, rửa tay bằng xà phòng sạch sẽ, ăn chín uống sôi.
Thường xuyên vệ sinh nhà cửa, đồ chơi trẻ em, tuyệt đối không chủ quan.
Sớm phát hiện bệnh và đưa trẻ đến ngay cơ sở y tế, bệnh viện để được thăm khám và điều trị.